Một lần nữa đã gióng lên những lời cảnh báo về những hung thần trên xa lộ.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm kể trên.
Hai ô tô khách tỉnh Bình Định loại 52 chỗ.
Biển kiểm soát 77B 10040 và biển kiểm soát 77B.
Và xe container biển kiểm soát 51C 57360 của tp hcm.
Khi đến km 41 500, địa phận xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Thì xảy ra vụ tai nạn liên hoàn.
Vụ tai nạn tại hiện trường cho thấy.
Xe container biển kiểm soát 51C 57360 khi đến khu vực trên bất ngờ lạc tay lái.
Tông vào giải phân cách bên phải nằm chắn ngang bên đường.
Từ phía sau, ô tô khách 52 chỗ màu xanh.
Biển kiểm soát 77B 10040 húc thẳng vào đuôi container lật ngang.
Chiếc xe khách biển kiểm soát 77B 00938 chạy song song không kịp tránh.
Bị xe màu xanh ép dính phải.
Bên trong xe biển kiểm soát 77B 10040 hốt hoảng cầu cứu.
Cả ba xe hư hỏng nặng, nằm chắn ngang hết các làn đường.
Gây ảnh hưởng đến giao thông trên tuyến cao tốc.
Em lúc đó cũng không phải ngủ mà em cựa quậy vậy.
Cũng hơi tỉnh tỉnh rồi, em nghe tiếng rầm, vậy thôi, em sợ quá em ôm đầu.
Rồi lúc em ôm đầu em nghe tiếng cái rầm thứ hai nữa.
Rồi mọi người ở dưới kêu cứu cứu.
Da em nằm phía trên, không phải phía trên mà là cái bên.
Cái bên phía bên ngoài cùng nhưng mà cũng giường dưới.
Em nghe mọi người kêu cứu cứu vậy em sợ.
Em mới mở ra em dậy, thấy mọi người đập cửa rồi em mới chui ra thôi.
Em cũng không biết. Trong xe.
Tối quá. Dạ.
Em đang chờ kết quả chụp X quang, em chờ kết quả chụp CT.
Vì bệnh nhân bây giờ chỉ mức độ trung bình, trừ hai trường hợp nặng.
Một trường hợp tử vong rồi, một trường hợp nặng đang.
Là tiếp tục hồi sức để chuẩn bị đi mổ.
Thì còn lại thì 4 trường hợp thì là khả năng là sẽ cho về.
Đang làm thủ tục cho xuất viện.
Còn những bệnh nhân khác thì theo dõi thêm trong thời gian tới.
Coi có phim ảnh đầy đủ, xét nghiệm đầy đủ thì đánh giá tiếp.
Này coi có cho về được hay không.
Theo thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Đã tiếp nhận cấp cứu 12 trường hợp bị thương.
Trong đó đã có một trường hợp tử vong vì vết thương quá nặng.
Một trường hợp khác đang trong tình trạng nguy kịch.
Hiện nay vụ tai nạn giao thông đang được các lực lượng chức năng địa phương điều tra xử lý.
Trong đó, nguyên nhân ban đầu được xác định là do container bị nổ lốp trước.